cùng với đó viện cần xây dựng đề án nâng cao chất lượng năng lực cạnh tranh về công tác quy hoạch

thực hiện việc lập thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án xây dựng nhà ga hành khách t ba cảng hàng không quốc tế tân sơn nhất theo quy định
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV thuộc Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp cho biết.
Đã xây dựng mốc thời gian cụ thể đối với dự án nhà ga hành khách T3 Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Việc thực hiện sẽ được tiến hành ngay sau khi ACV được phê duyệt chủ trương đầu tư, bảo đảm nhà ga T3 sẽ hoàn thành đưa vào khai thác vào quý 2 năm 2022.
Dự kiến công suất nhà ga mới đạt 20 triệu khách mỗi năm, tổng diện tích mặt sàn khoảng 100 m hai.
Tổng kinh phí dự án hơn 11.430 tỷ đồng được ACV đầu tư bằng vốn doanh nghiệp.
Sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến sẽ đạt 45 triệu khách vào năm 2025.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương.
Yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức hội nghị công bố kết quả chính thức tổng điều tra dân số và nhà ở trong quý 4 năm 2019.
Dự kiến vào ngày 20.
Tháng 12 năm 2019.
Kết quả sơ bộ tổng điều tra năm 2019 cho thấy, qua 10 năm, quy mô dân số nước ta tăng với tốc độ chậm hơn so với giai đoạn trước.
Cơ bản bám sát chiến lược dân số và sức khỏe sinh sản Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Tỷ lệ tăng dân số bình quân năm giai đoạn 2009-2019 là 1,14% một năm, giảm nhẹ so với giai đoạn.

Cũng yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương, các địa phương, các bộ ngành sớm tổng kết đánh giá và đề xuất khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong tổng điều tra năm 2000.
Việc khen thưởng được thực hiện trong hội nghị công bố kết quả chính thức cuối năm ở cấp trung ương.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 7, Đại sứ đặc biệt Nhật Bản ASEAN, Đại sứ đặc biệt Nhật Việt, Việt Nhật Suguri Otaro đã tới thăm làng trẻ em Bơ La tại Hà Nội.
Tới thăm làng trẻ Bớt La tại Hà Nội, Đại sứ đặc biệt Nhật Bản ASEAN Sugi Ryotaro cùng Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam đã thăm hỏi tình hình ăn ở, học tập và trò chuyện cùng các em nhỏ tại làng trẻ.
Đồng thời động viên các em phải biết nỗ lực, cố gắng vượt qua khó khăn để có thể trở thành những công dân tốt của đất nước, đóng góp vào sự phát triển của xã hội.
Chuyến thăm làng chè Bức La của ông lần này cũng là dịp tròn 30 năm kỷ niệm lần đầu tiên ông đến thăm làng chè Bớt La năm 1989.
Làng trẻ Bớt La Hà Nội được thành lập vào năm 1987, là mái ấm của hàng trăm trẻ mồ côi ở các độ tuổi khác nhau.
Tại đây, các em được nuôi dưỡng theo mô hình gia đình và được đảm bảo đến trường theo độ tuổi quy định.
Ngoài ra, các em còn được học nghề ở các trung tâm trong các dịp hè và tham gia vào các hoạt động văn hóa, thể thao.
Nhằm phát triển chuỗi giá trị và tổ chức các hoạt động tư vấn, hỗ trợ bà con, hôm nay ngày 27 tháng 7, Trung tâm trợ giúp nông dân, Hội Nông dân thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức phiên giao dịch xanh các sản phẩm nông nghiệp an toàn và ra mắt website giao dịch điện tử các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề của Hà Nội.
Tất cả các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề do nông dân thủ đô và các tỉnh thành lân cận sẽ được giới thiệu trên website nôngsantiengviet.vn.
Đây là website được Trung tâm Trợ giúp Nông dân tp Hà Nội phối hợp với các công ty cung ứng nông sản thành lập.
Thông qua trang web, các sản phẩm của nông dân được giới thiệu, quảng bá rộng khắp, tăng cường kết nối và giao thương thông qua mạng Internet giữa các cơ sở sản xuất của nông dân với các doanh nghiệp tiêu thụ và với người tiêu dùng, tạo ra một kênh tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Ngoài ra, việc mua bán các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề trên website nông sản tiếng việt.vn sẽ được Trung tâm trợ giúp nông dân thành phố Hà Nội kết nối các ngân hàng, đơn vị vận chuyển để thuận lợi cho việc thanh toán và đến tay người tiêu dùng kịp thời hơn.
Tiếp theo chương trình, tai nạn nghiêm trọng trên cầu Bãi Cháy Quảng Ninh khiến 5 người thương vong.
Thông tin từ Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh, việc nghiên cứu vaccine sốt xuất huyết tại Việt Nam đã hoàn tất.
Vào khoảng 8 giờ 30 ngày hôm nay, trên cầu Bãi Cháy thuộc quốc lộ 18A, đoạn qua phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại đây đã khiến cho 5 người thương vong.
Tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, xe khách biển số 14B 01929 lưu thông hướng bãi cháy Hòn Gai, khi đến gần khu vực chợ Hạ Long 2 thì bất ngờ lao qua giải phân cách, qua làn đường và đâm vào hàng loạt các phương tiện khác.
Phương tiện này chỉ dừng lại sau khi đâm vào lan can bên đường.
Hai nạn nhân tử vong là Lê Văn Tất, sinh năm 1965 tại Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh và một bệnh nhân nữ khoảng 40 tuổi, chưa rõ tên tuổi.
Các bệnh nhân bị thương nặng gồm Phạm Thị Thùy Nhiên, sinh năm 1983, tại phường Hà Khánh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Nguyễn Trọng Nguyên, sinh năm 1980, tại tỉnh Thái Bình.
Nạn nhân Phạm Văn Lình, sinh năm 1950 tại Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, bị chấn thương phần mềm và đã hồi tỉnh.
Chiếc xe khách thuộc nhà xe Hùng Đức chạy tuyến Vân Đồn, Cửa Ông, Mỹ Đình đang lưu thông trên quốc lộ 18 theo hướng Hà Nội, Quảng Ninh thì gặp nạn.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa phê duyệt cho phép Toyota Việt Nam thực hiện chương trình triệu hồi xe Toyota Rush để kiểm tra và thay thế hộp điều khiển túi khí trung tâm được sản xuất trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 7 năm 2018 đến ngày 10 tháng 1 năm 2019.
Theo thông tin do tập đoàn Toyota Nhật Bản cung cấp, có hơn 1.500 xe Toyota Rush tại Việt Nam bị ảnh hưởng.
Trong trường hợp khi bánh sau của xe đi qua ổ gà hoặc mặt đường không bằng phẳng.
hộp điều khiển tươi khí trung tâm có thể bị ảnh hưởng
Định đó là một va chạm và dẫn đến khả năng túi khí rèm sẽ bị kích hoạt ngoài mong muốn, gây mất an toàn cho hành khách trên xe.
Toyota Việt Nam sẽ kiểm tra và thay thế hoàn toàn miễn phí.
Chương trình được Toyota Việt Nam thực hiện chính thức từ ngày 25 tháng 7 tại tất cả các đại lý của Toyota trên toàn quốc.
Thưa quý vị, thông tin từ Viện Pasteur Tp Hcm, việc nghiên cứu vaccine sốt xuất huyết tại Việt Nam đã hoàn tất.
Hiện chỉ còn bước Hội đồng Đạo đức Quốc gia nghiệm thu và cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Kết quả phân tích tổng hợp của hai nghiên cứu ở Đông Nam Á và châu Mỹ cho thấy vaccine Dengvaxia cho hiệu quả cao trong việc phòng ngừa bệnh.
Từ năm 2011, nhóm nghiên cứu của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nghiên cứu trên gần 2.400 trẻ trong độ tuổi từ 2 đến 14 tuổi.
Tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Ở Việt Nam, toàn bộ trẻ tham gia nghiên cứu và thử nghiệm vaccine đều an toàn, không có tai biến.
đến tháng năm năm hai nghìn mười chín
Đã có 54 nước cấp phép cho lưu hành loại vaccine này, bao gồm Mỹ, Áo, Bỉ, Thụy Điển, Anh, Na Uy, Singapore, Malaysia.
Tại Việt Nam, hiện nhóm nghiên cứu đã trình kết quả nghiên cứu lên Hội đồng Đạo đức Bộ Y tế và chờ nghiệm thu và cấp phép.
Thưa quý vị, tình trạng nắng hạn gay gắt vừa qua đã làm hơn 13.000 hộ dân ở tỉnh Bình Định thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn và khó khăn.
Trước tình hình đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa triệu tập cuộc họp khẩn cấp, yêu cầu các đơn vị phải khẩn trương thực hiện các biện pháp ứng phó với hạn hán.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định, nắng hạn kéo dài trong nhiều tháng qua đã khiến hơn 13.000 hộ dân.
Với khoảng 55.000 nhân khẩu ở các huyện bị thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng, hàng nghìn hộ dân ở các xã Phước Thuận của huyện Tuy Phước và xã Mỹ Chánh của huyện Phù Mỹ hàng ngày phải đi rất xa để mua từng thùng nước về dùng.

Theo chính quyền xã Huồi Tụ, toàn xã có hơn 24 hectare cây bo bo.
Những năm trước đây, bo bo mang lại nguồn thu nhập khá lớn cho người dân trong xã.
Trung bình một hộ thu từ 20 đến 45 triệu đồng mỗi năm. Cái mùa thu mua bo bo thì cho đến thời điểm này thì đã quá thời gian rồi. Nhưng mà cho đến bây giờ thì tất.
Thương lái chưa đến để ai đến đặt để mua. Thì bà con hiện nay thì bà con toàn ở địa bàn thì người ta cũng đang tiến hành để đi hái về để và cất.
Hiện nay thì cũng là rất là lo về cái chỗ mà không có người mua.
Mà năm nay là sợ là nó không có cái giá cả cho cái quả bò này.
Vắng thương lái thu mua, không chỉ người trồng bo bo thất thu.
Nhiều hộ gia đình thường xuyên sơ chế, phơi khô loại quả thảo dược này cũng đứng trước nguy cơ thua lỗ.
Theo số liệu thống kê từ huyện Kỳ Sơn, hiện trên địa bàn có khoảng 150 đến 180 hectare bò bò.
được trồng nhiều ở các xã tây sơn
Tây Sơn, Nậm Càn, Na Ngoi, Hồi Tụ, Mường Lống và giải rác ở một số xã khác.
Một vài mô hình do khuyến nông triển khai, còn lại khoanh nuôi tự nhiên.
Tuy nhiên sản phẩm quả dược liệu này đang gặp khó khăn vì đầu ra không ổn định.
Do vậy, bà con rất mong cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An sớm tìm giải pháp.
Giúp người dân vùng cao nơi đây tiêu thụ sản phẩm để tiếp tục duy trì phát triển mô hình này.
Là địa bàn phức tạp, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Tỉnh Yên Bái tập trung nhiều công trình trọng điểm về an ninh trật tự như nhà ga.
Bến xe, trung tâm thương mại và nhiều loại hình dịch vụ khác.
Vì vậy, để bảo đảm tình hình an ninh trật tự, Công an phường Nguyễn Thái Học đã triển khai.
Đồng loạt nhiều biện pháp nghiệp vụ, đẩy mạnh công nghệ trong bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Vụ án trộm cắp tài sản xảy ra tại một cửa hàng trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học.
Được camera an ninh ghi lại.
Thông qua xác minh, lực lượng chức năng đã làm rõ được đối tượng trộm cắp và trả lại tài sản cho người bị mất.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ án được camera an ninh ghi lại giúp lực lượng chức năng giải quyết kịp thời. Thì gần đây thì chúng tôi đã vận dụng cái khoa học công nghệ của thời đại 4.0 đưa vào, đó là xây dựng cái mô hình các cái mô hình phòng chống tội phạm như là Zalo an ninh, camera an ninh để tận dụng cái khoa học công nghệ đó để tăng cường công tác phòng ngừa, tuyên truyền nhân dân được nhanh nhất và rộng rãi nhất.
Cũng như là sử dụng khoa học công nghệ đó để trong công việc điều tra khám phá các loại tội phạm được nhanh nhất và hiệu quả.
Như khách quan nhất. Để khi mà chúng ta làm tốt công tác phòng ngừa và điều tra xử lý triệt để.
Thì sẽ làm giảm được tình hình tội phạm và đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học.
Hiện tại với 15 nhóm camera Zalo an ninh của 15 tổ trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học hoạt động rất hiệu quả.
Tính từ đầu năm 2019 đến nay, nhờ triển khai có hiệu quả hai mô hình trên, lực lượng chức năng đã làm rõ.
Vụ, 31 đối tượng vi phạm pháp luật, xử lý vi phạm hành chính 12 vụ với 17 đối tượng vi phạm pháp luật.
Sau khi mà triển khai cái mô hình Zalo an ninh và camera an ninh thì được sự đồng thuận của bà con, người ta rất là hài lòng và hợp tác.
Bởi vì sao? Từ nó có một cái tác dụng rất là nhanh nhạy, ví dụ như là phát hiện như là điểm nhóm tệ nạn xã hội như là đơ nghiện.
Hoặc là vụ việc xảy ra thì chúng tôi có thể là.
Nhắn tin qua Zalo thì chỉ là khoảng sau ít phút là các đồng chí công an là có mặt ngay đến để giải quyết vụ việc.
Việc triển khai thực hiện có hiệu quả hai mô hình camera an ninh, Zalo an ninh tại phường Nguyễn Thái Học đã góp phần quan trọng trong kiềm chế các loại tội phạm.
Giảm các hành vi vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Trong thời gian tới, mô hình này sẽ được nhân rộng ra địa bàn toàn thành phố.

Áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại mới, áp thuế hoặc nâng phí đối với nguồn kiều hối đổ về Guatemala nếu quốc gia Trung Mỹ này không chấp nhận thỏa thuận nước thứ ba an toàn. Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký lệnh hủy bỏ một số biện pháp kinh tế đặc biệt đối với Thổ Nhĩ Kỳ. Những biện pháp này là một phần lệnh trừng phạt mà Nga đã áp đặt từ năm 2016 khi lực lượng không quân Thổ Nhĩ Kỳ bắn.
Theo sắc lệnh này, Nga sẽ khôi phục một phần hiệu lực hiệp định giữa chính phủ Liên bang Nga và Thổ Nhĩ Kỳ liên quan đến điều kiện đi lại của công dân hai nước.
Theo đó, công dân Thổ Nhĩ Kỳ mang hộ chiếu công vụ hoặc hộ chiếu đặc biệt được phép đến Nga công tác ngắn hạn mà không cần xin thị thực.
Hiện tại, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ ưu tiên thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
Theo tập đoàn xuất khẩu vũ khí Nga, phía Nga đã hoàn thành phần đầu tiên trong nghĩa vụ của mình theo hợp đồng cung cấp hệ thống S-400 cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Kể từ ngày 12 tháng 7, tổng cộng có hơn 30 chuyến bay đặc biệt đến Thổ Nhĩ Kỳ với lô hàng đầu tiên của hệ thống phòng không này.
Indonesia vừa công bố các quy định nghiêm ngặt hơn nhằm ngăn chặn các hoạt động nhập khẩu rác thải nhựa từ các nước khác.
Đây được đánh giá là nỗ lực của Indonesia nhằm cải thiện tình trạng ô nhiễm.

Bộ Thương mại Indonesia cho biết đã gửi thông báo tới 15 nước xuất khẩu rác chính sang Indonesia về các quy định mới, trong đó yêu cầu việc mua bán rác thải cần phải được đăng ký.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng Indonesia cũng sẽ tăng cường kiểm tra tại các khu vực biên giới và xử phạt nghiêm khắc những trường hợp vi phạm.
Số liệu thống kê cho thấy lượng rác thải nhập khẩu vào Indonesia trong năm 2018 là hơn 280.000 tấn, trong đó phần lớn đến từ Trung Quốc, Australia, Mỹ và một số nước châu Âu.
Tuy nhiên, phương pháp xử lý rác thải tại Indonesia chưa được quản lý nghiêm ngặt.
Và thường được đem chôn lấp hoặc đổ ra sông, qua đó trực tiếp gây ra tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa trên đại dương.
Ít nhất 8 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương khi hai trận động đất liên tiếp làm rung chuyển các đảo ở khu vực miền Bắc Philippines vào sáng nay.
Hiện lực lượng cứu hộ đã được triển khai tới hiện trường. Thông tin chi tiết về vụ động đất sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hai trận động đất xảy ra tại tỉnh Batanes, nơi gồm một nhóm đảo có mật độ dân cư thưa thớt ở phía bắc đảo Luzon.
Trận động đất thứ nhất mạnh 5,4 độ Richter xảy ra vào khoảng 4 giờ 16 phút theo giờ địa phương ở độ sâu 12 km.
Chưa đầy 4 tiếng sau, khu vực này tiếp tục rung chuyển bởi trận động đất thứ hai mạnh 5,9 độ Richter ở độ sâu 43 km.
Cơ quan địa chấn Philippines xác nhận sau đó có một vụ rung chấn mạnh 5,7 độ Richter.
Theo cảnh sát địa phương, vụ việc xảy ra vào sáng sớm, thời điểm mọi người vẫn còn đang ngủ trong nhà.
Do đó, hầu hết các trường hợp thiệt mạng đều do nhà sập.
Các nhà chức trách cho biết có khoảng 60 người bị thương.
Con số này sẽ còn tăng.
Rạng sáng nay, một hộp đêm tại thành phố Gwangju, Tây Nam Hàn Quốc đã bị sập tầng lửng.
Khiến ít nhất hai người Hàn Quốc thiệt mạng và 17 người bị thương.
Trong đó có các vận động viên đang tham gia giải vô địch bơi lội thế giới đang diễn ra tại Hàn Quốc.
Lực lượng cứu hộ cho biết vụ việc xảy ra lúc 2 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Tức 0 giờ 30 phút theo giờ Hà Nội, khiến nhiều người bị kẹt bên trong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tầng lửng cách mặt đất phía dưới 2,5 mét này bị quá tải khi có quá nhiều người.
Theo các nhân chứng, khi xảy ra vụ việc, có khoảng 100 người ở khu vực này.
Giới chức địa phương cũng cho biết một số không gian của tầng lửng trong hộp đêm được cơi nới trái phép mà không có sự cấp phép của chính quyền.
Cảnh sát Gwangju cũng cho biết đang thành lập một đội đặc nhiệm để điều tra vụ việc.
Một vụ cướp táo tợn vừa xảy ra tại sân bay quốc tế thành phố Sao Paulo phía nam Brazil.
Nhóm cướp có vũ trang giả dạng cảnh sát đã tấn công kho hàng sân bay.
Chúng lấy đi 750 kg vàng và nhiều kim loại quý.
Tổng trị giá số hàng bị cướp lên tới 40 triệu đô la Mỹ.
Số hàng này đang trên đường được chuyển sang Thụy Sĩ và New York, Mỹ.
Nhóm cướp xuất hiện trong những chiếc xe màu đen giả dạng ô tô cảnh sát liên bang Brazil.
Bốn nghi phạm đeo mặt nạ xuống xe và bắt đầu đe dọa các nhân viên làm việc ở kho hàng.
Trước khi chuyển số kim loại quý lên xe của chúng, nhóm cướp đã bắt hai con tin và tẩu thoát.
Cảnh sát Brazil chưa tìm thấy dấu vết của hai người này cũng như băng cướp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của truyền hình nhân dân.